Tình hình khô hạn cũng đang diễn biến phức tạp tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Mới đây, Cục Kiểm lâm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đưa ra cảnh báo về tình trạng này.
Trong đó nhiều khu vực ở các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Lai Châu đang ở vào mức cháy rừng cấp năm.
Mới đây nhất vào khoảng 14 giờ ngày hôm nay tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng lớn.
Đám cháy khởi phát do gặp thời tiết hành khô, rừng có nhiều che nứa.
Nên đám cháy càng bùng phát mạnh, lan nhanh.
Vì vậy, các địa phương đang vào mùa khô cần phải hết sức lưu ý nguy cơ cháy rừng.
Cụ thể, tại các khu vực Phù Yên, tỉnh Sơn La, Điện Biên, Mường Nhé, thành phố Điện Biên Phủ.
Lai Châu, Mường Lay, Tủa Chùa, Điện Biên Đông, Tuần Giáo của tỉnh Điện Biên.
Mường Tè, Than Uyên, tỉnh Lai Châu là các khu vực đã nhiều ngày không mưa.
Nắng nóng, thời tiết khô hanh, có nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao.
Cục Kiểm lâm đề nghị chủ rừng thuộc các địa phương vừa nêu chữa cháy rừng theo quy định.
Trong gần một tháng trở lại đây, cháy rừng đã xảy ra tại một số tỉnh.
Bao gồm Bắc Giang, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Lạng Sơn và Kiên Giang.